Trong chuyến công tác tại tỉnh Tây Nguyên, chiều ngày 17 tháng 1, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã đến thăm, chúc Tết và tặng quà cho mẹ Việt Nam anh hùng, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn và các hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Đến thăm mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Mười tại thành phố Pleiku, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã ân cần hỏi thăm sức khỏe và tặng quà Tết cho mẹ.
Tại Trung tâm Bảo trợ Xã hội tỉnh Gia Lai, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng học bổng của Quỹ hỗ trợ trẻ em Việt Nam cho 100 cháu với trị giá 100 triệu đồng cho các cháu đang học tập tại trung tâm.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm cán bộ, nhân dân xã Ia Phí, huyện Chư Păng, Gia Lai.